Trong hai ngày 18 và 19 tháng 6 năm 2019, tại tỉnh Ninh Bình, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Ninh Bình tổ chức Hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019, bảng thi số 3. Đến với hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân bảng thi số 3 gồm.